Vào rạng sáng ngày 1 tháng 1 năm 2018, 120 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ bất ngờ ập vào kiểm tra quán bar No 1, phường Tân An, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, phát hiện nhiều thanh niên sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ 13 viên ma túy tổng hợp, một bịch ketamin, một bịch thuốc lắc nghiền nát.
Bình hút xì xa, hai xe ô tô và nhiều phương tiện xe mô tô. Qua test nhanh, có 64 thanh niên dương tính với ma túy.
Còn tại phường An Phú, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương, lực lượng công an thị xã Thuận An cũng đã tiến hành kiểm tra hành chính quán bar Luxury 2 và phát hiện nhiều đối tượng sử dụng chất ma túy.
Qua test nhanh ma túy, phát hiện 7 người dương tính với chất ma túy. Lực lượng chức năng cũng đã thu giữ một số dụng cụ dùng để sử dụng chất ma túy trong quán bar.
Trước đó, trong lần kiểm tra vào tháng 9 năm 2017, lực lượng công an cũng đã phát hiện có nhiều khách sử dụng ma túy.